Triển khai chỉ đạo của Thủ tướng, ngày hôm qua, Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không.
Chủ động khẩn trương cấp phép cho nhãn hàng hãng hàng không chở công dân Việt Nam về nước.
Đây là từ các địa bàn hiện còn nhiều công dân Việt Nam đang mắc kẹt.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Ngoại giao chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Tiếp tục theo dõi, nắm chắc tình hình công dân Việt Nam tại địa bàn, hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho các công dân, trong đó có ngư dân về nước trên các chuyến bay chở khách.
Của hãng hàng không nước ngoài, tiếp tục kịp thời thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân.
Và các vấn đề gấp có liên quan, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ Ngoại giao, Công an, Quốc phòng, Giao thông vận tải.
Y tế và các cơ quan liên quan phối hợp chặt chẽ trong việc tiếp nhận công dân Việt Nam về nước.
Các địa phương có công dân nhập cảnh chủ động phối hợp thực hiện các biện pháp.
Theo dõi y tế, đảm bảo kiểm soát hiệu.